Có tiềm năng để phát triển du lịch, thế nhưng đến nay vườn quốc gia Ba Bể vẫn như ngủ quên.
Vì lượng khách đến tham quan du lịch là rất khiêm tốn.
Có nhiều nguyên nhân dẫn đến tình trạng này, tuy nhiên cơ sở hạ tầng xuống cấp là một nguyên nhân quan trọng.
Lo ngại hơn, ngoài vấn đề về thiếu kinh phí đầu tư, ngay cả những công trình đã đầu tư nhiều tỷ đồng.
Nhưng không phát huy hiệu quả, gây lãng phí ngân sách của nhà nước.
Đây là công trình được đầu tư với số vốn trên 7 tỷ đồng để dành tiếp đón du khách tham quan vườn quốc gia Ba Bể.
Vậy nhưng đến nay, nhà chờ buốc lốm trở thành nơi chăn thả gia súc, bùn đất, cỏ dại hiện hữu ở mọi nơi.
Được đưa vào sử dụng năm 2007, do ít sử dụng và không được dọn dẹp thường xuyên nên nhiều rác thải ùn ứ.
Bụi cây mọc nhiều gây bức xúc cho người dân và du khách khi qua khu nhà chờ này.
do thiết kế thi công không tính đến mức nước dân của sông năng khi có mưa lũ khu vực nhà trờ hoàn toàn bị ngập trong biển nước
do thiết kế thi công không tính đến mực nước dân của sông năng khi có mưa lũ khu vực nhà trờ hoàn toàn bị ngập trong biển nước